Chương trình Phát triển Liên Hợp Quốc và Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Đã tổ chức cuộc thi vẽ tranh phòng chống thiên tai nhằm tìm kiếm các giải pháp chủ động phòng chống thiên tai.
Sau 5 tháng phát động, cuộc thi đã nhận được hơn 310 tác phẩm dự thi của các em học sinh.
Từ cấp tiểu học tới trung học phổ thông tại Hà Nội, Thừa Thiên Huế, Ninh Thuận và Thành phố Hồ Chí Minh.
Trong thời gian tiếp nhận các tác phẩm dự thi, ban tổ chức đã tiến hành nhiều chương trình thực tế.
Diễn tập phòng chống thiên tai, trang bị cho các em học sinh kỹ năng và kiến thức trong phòng chống thiên tai.
Tại các vùng chịu ảnh hưởng nhiều bởi biến đổi khí hậu.
Những kiến thức tập huấn đã được các em học sinh thể hiện qua các bức tranh tham gia dự thi.
Từ đó lan tỏa sâu rộng tới cộng đồng về ý thức phòng chống thiên tai và bảo vệ môi trường.
Giải nhất cuộc thi đã được trao cho em Lê Thị Như Quỳnh, trường tiểu học Phú Diên 2, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Và em Nguyễn Thị Vi, trường Trung học cơ sở Trương Vân Ly, tỉnh Ninh Thuận.